Vào lúc 9 giờ sáng nay theo giờ Tokyo tại Hoàng cung Nhật Bản, Nhật Hoàng Akihito và Hoàng hậu Michiko.
Đã chủ trì lễ đón chính thức Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đây là nghĩa cử đặc biệt trong quan hệ đối ngoại của Hoàng gia Nhật Bản dành cho Việt Nam và Chủ tịch nước ta.
Đây cũng là lễ đón duy nhất của nhà vua Akihito và hoàng hậu Michiko dành cho nguyên thủ nước ngoài trong năm 2015.
Lễ đón chính thức Chủ tịch nước, phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức với nghi lễ cao nhất.
Trọng thể và trang trọng nhất với sự có mặt của nhà vua, hoàng hậu và nội các cao cấp của Nhật Bản.
Đây là chuyến thăm chính thức lần đầu tiên đến Nhật Bản của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trên cương vị Chủ tịch nước.
Đây cũng là chuyến thăm đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Một mốc son trong quan hệ hữu nghị, hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
Chuyến thăm góp phần đưa quan hệ đối tác.
Chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản bước vào giai đoạn phát triển mới.
Hợp tác sâu rộng, thực chất hơn trên các lĩnh vực, thúc đẩy sự phát triển phồn vinh của mỗi nước.
Đóng góp vào hòa bình, hợp tác và phát triển của khu vực và thế giới.
Trải qua 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, quan hệ hai đất nước.
Hai dân tộc đang ở giai đoạn tốt đẹp nhất trong lịch sử với sự tin cậy cao.
Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Năm 2017, tổng kim ngạch thương mại giữa hai nước đạt 33,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 16,8% so với năm 2016.
Tính đến cuối tháng 3 năm 2018, Nhật Bản có 3.693 dự án FDI còn hiệu lực tại Việt Nam.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký 49,839 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ hai trong tổng số 116 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Nhật Bản cũng là nước tài trợ ODA lớn nhất cho Việt Nam.
Trong tình cảm nồng ấm và trọng thị, lễ đón chính thức đã mở đầu.
mạng của việt nam
Loạt sự kiện đối ngoại quan trọng của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tại thủ đô Tokyo, Nhật Bản.